Vào ngày hôm nay, Mỹ và Philippines đã khởi động cuộc tập trận Balikatan năm 2023.
Dù đây là sự kiện được tổ chức thường niên, tuy nhiên thì quy mô của cuộc tập trận tác chiến giữa hai nước năm nay được đánh giá là lớn nhất từ trước đến nay.
Theo kế hoạch, cuộc tập trận năm nay sẽ diễn ra trong 2 tuần, kéo dài gấp đôi thời gian so với cùng sự kiện năm ngoái.
Balikatan 2023 có sự tham gia của khoảng 12.200 binh sĩ Mỹ, 5.400 binh sĩ Philippines và hơn 100 binh sĩ Australia.
Đây là lần đầu tiên cuộc tập trận được tiến hành dưới thời Tổng thống Ferdinand Marcos.
Trong khuôn khổ của cuộc tập trận Balikatan, lần đầu tiên các lực lượng diễn tập đổ bộ lên đảo Palawan, phía tây của Philippines.
Quân đội Mỹ cũng huy động tên lửa Patriot và hệ thống tên lửa có độ chính xác cao HIMARS trong cuộc diễn tập quân sự này.
Cuộc tập trận nhằm tăng cường năng lực tác chiến, kỹ năng chiến đấu và khả năng phối hợp giữa quân đội hai nước để cùng nhau ứng phó với các thách thức.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tuyên bố chính thức chấm dứt tình trạng khẩn cấp về y tế quốc gia.